Kỳ họp này, Quốc hội sẽ thông qua 9 dự án luật và một nghị quyết, đồng thời cho ý kiến về 6 dự án luật khác nhằm tiếp tục hoàn thiện hệ thống pháp luật về thể chế kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa.
Quốc hội cũng sẽ tiến hành chất vấn lại những vấn đề liên quan đến việc thực hiện lời hứa của các thành viên chính phủ, của Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao trong việc thực hiện các nghị quyết của Quốc hội. Vào chiều nay, Chủ tịch

Vào ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ án cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng, lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, gây thiệt hại cho Ngân hàng Đại Tín, tiền thân của Ngân hàng Xây dựng VNCB hơn 6.300 tỷ đồng.
Trước đó vào ngày 31 tháng 5 năm 2018, Tòa án Nhân dân Tp Hcm xét xử sơ thẩm tuyên phạt bị cáo Hứa Thị Phấn, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư Phát triển Phú Mỹ, cố vấn cấp cao của Ngân hàng Đại Tín 30 năm tù.
Các bị cáo còn lại nhận mức án từ 2 năm tù treo đến 28 năm tù. Sau bản án sơ thẩm ngày 11 trên 28 bị cáo kháng cáo.
Trong đó bà Hứa Thị Phấn kháng cáo toàn bộ nội dung bản án sơ thẩm. Ngoài các bị cáo kháng cáo, 15 trên
Bốn người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan cũng kháng cáo.
Tại phiên tòa ngày hôm nay, bị cáo Hứa Thị Phấn tiếp tục vắng mặt như tại phiên tòa sơ thẩm diễn ra vào tháng 5 năm 2000.
Phiên tòa phúc thẩm dự kiến xét xử liên tục đến ngày 31 tháng 10.
Còn tại tỉnh Hậu Giang, sau hơn 2 ngày xét xử, chiều nay Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang tuyên phạt bị cáo Lê Hữu Tâm.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Quỹ tín dụng Nhân dân Hậu Giang có đơn xin xử vắng mặt 20 năm tù.
Nguyễn Thiện Hồng, nguyên giám đốc Quỹ tín dụng 12 năm tù và Phan Văn Tập, nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Thiện Quỳnh Kiên Giang.
Ba năm tù cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, trong thời gian hoạt động với vai trò Chủ tịch Hội đồng Quản trị Quỹ tín dụng Nhân dân Hậu Giang.
Tâm đã nhờ 28 trường hợp là người thân và nhân viên đứng lên vay tiền của Quỹ tín dụng nhân dân Hậu Giang.
Nhưng đến hạn không trả vốn lãi mà tiếp tục làm hồ sơ đáo hạn nâng mức tiền vay lên cao hơn nhằm chiếm đoạt hơn 45 tỷ đồng.
Khi quỹ tín dụng rơi vào tình trạng mất thanh khoản để có tiền trả cho người gửi.
Tâm đã chỉ đạo cấp dưới huy động vốn trong nhân dân với lãi suất cao hơn quy định ngân hàng nhà nước rồi chiếm đoạt.
Ngoài ra, mặc dù biết rõ quỹ tín dụng không có chức năng ban hành chứng thư bảo lãnh.
Nhưng Tâm đã chỉ đạo cấp dưới ký chứng thư bảo lãnh thực hiện hợp đồng trị giá 20 tỷ đồng với một công ty khác để chiếm đoạt gần 18 tỷ đồng.
Ngoài mức án trên, hội đồng xét xử còn buộc bị cáo Lê Hữu Tâm và Phan Văn Tập phải có trách nhiệm trả lại số tiền đã chiếm đoạt của các bị hại.
Chỉ vì mâu thuẫn nhỏ nảy sinh trong lúc ngồi uống rượu mà Hà Minh Tặng, 21 tuổi, trú tại xã Phước Long Thọ, huyện Đất Đỏ.
Đã phạm tội giết người. Với hành vi trên, đối tượng đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tiến hành tạm giữ.
Khoảng 15 h ngày 20 tháng 10, Tạng ngồi nhậu cùng với Đoàn Minh Tâm và Nguyễn Văn Thanh tại nhà ông Đoàn Văn Hùng, 41 tuổi, là cậu của Tạng.
Trong lúc đang ngồi nhậu, Đoàn Ngọc Thạch, 28 tuổi, trú tại huyện Đất Đỏ đi xe máy tới nhà ông Hùng, vừa đi vừa nẹt bô ầm ĩ.
Thế vậy Tâm ra nói chuyện rồi xảy ra đánh nhau với Thạch. Thạch bỏ chạy, sau đó mang theo dao tự chế đến nhà ông Hùng để trả thù Tâm.
Trong lúc xô xát, Tặng đâm một nhát vào ngực Thái. Tặng cùng mọi người đưa Thái đi cấp cứu nhưng nạn nhân đã tử vong trên đường đến bệnh viện.
Sau đó Tặng đến công an xã Long Tân đầu thú.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh lúc 21 giờ của Truyền hình Công an Nhân dân. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.